Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác về y tế.
Trong bối cảnh dịch sốt xuất huyết và một số dịch bệnh truyền nhiễm khác đang có những diễn biến phức tạp.
Và mới đây, thành phố Hà Nội đã thành lập các tổ phòng chống dịch cộng đồng.
Các tổ này có nhiệm vụ tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, kiện toàn và duy trì hoạt động thường xuyên của đội ngũ cộng tác viên.
Giám sát chặt chẽ tình hình, phát hiện sớm, cấp cứu điều trị kịp thời người bệnh.
Hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong, xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc ngành y tế điều tra xử lý kịp thời.
Triệt để các ca bệnh, ổ dịch tại cộng đồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Không để dịch lây lan rộng kéo dài, tiếp tục triển khai tốt công tác tiêm chủng mở rộng.
Đồng thời đảm bảo đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị, thuốc dịch truyền phòng chống dịch bệnh.